Tại thành phố Cần Thơ, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Cùng lãnh đạo thành phố Cần Thơ đã đến thăm và chúc mừng lễ Giáng sinh 2019 tại Tòa Giám mục Cần Thơ.
Trong không khí ấm áp mùa Giáng sinh, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn gửi tới giám mục, các vị giáo phẩm, chức sắc, tu sĩ và đồng bào Công giáo trong giáo phận.
Đón mừng một mùa Giáng sinh an lành, vui tươi, hạnh phúc.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn cho biết, năm qua có được kết quả này là nhờ vào sự nỗ lực của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân.
Trong đó có những đóng góp tích cực của đồng bào Công giáo cả nước nói chung và đồng bào Công giáo tại giáo phận Cần Thơ nói riêng.
Đồng chí mong muốn giám mục Chi Bửu Thiên tiếp tục vận động, tạo điều kiện cho các vị linh mục, tu sĩ, bà con giáo dân.
Tham gia các hoạt động xã hội, các phong trào thi đua yêu nước, các cuộc vận động do mặt trận phát động.
Tích cực tham gia phát triển kinh tế xã hội ở địa phương, cùng đồng lòng quyết tâm xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp.